Để có thể tăng tính chà xát và khả năng tẩy rửa, đặc biệt trong các sản phẩm làm sạch, người ta thường bổ sung hạt vi nhựa.
Hạt vi nhựa là những hạt nhựa li ti có đường kính thông thường nhỏ hơn 1 nanomet.
Hạt vi nhựa thường bắt gặp trong các sản phẩm như sữa rửa mặt, tẩy da chết.
Một sản phẩm làm sạch như sữa rửa mặt, tẩy tế bào chết hay kem đánh răng có thể chứa tới 360.000 hạt vi nhựa.
Thông thường người ta gọi là cái hạt vi nhựa, tức là trước tiên có thể nói nó là những cái bụi của nhựa, sản xuất nhựa.
Sau này thì người ta lại sản xuất những cái hạt nhựa rất là nhỏ.
Người tự sản xuất cái hạt nhựa nhỏ để thay cho những cái chất độn, những cái loại hạt nhựa nhũ hóa rất là dễ.
Bởi vì là gì? Bởi vì nó không cần những cái hạt không khí nhiều mà bản thân nó là không khí, nó có thể bám lên trên cái hạt nhựa. Đấy.
Và đồng thời nó trộn vào trong thì rất là dễ.
Hạt vi nhựa trong bảng thành phần thường xuất hiện với các tên gọi.
Polyethylene, gọi tắt là PE.
Polypropylene, gọi tắt là PP.
Polyethylene terephthalate, gọi tắt là PET.
Polymethyl methacrylate, gọi tắt là PMMA.
Sự nguy hại của hạt vi nhựa đến từ khả năng không tan và khó phân hủy của chúng.
Khi có thể theo hệ thống xử lý nước thải.
Tiếp ra biển, trở thành thức ăn cho các loại hải sản.
Và con người khi ăn những loại động vật đó vô tình hấp thụ hạt vi nhựa trở lại cơ thể.
Cuộc xâm lăng của hạt vi nhựa đã đến mức báo động khi 90% muối ăn trên thế giới nhiễm vi nhựa.
Trong đó mật độ muối ăn cao nhất nằm ở châu Á, đặc biệt là Indonesia.
Bởi không tan trong nước nên các hạt vi nhựa sẽ tích tụ trong cơ thể.
Một khi một hạt vi nhựa vỡ ra.
Nó sẽ sản sinh ra rất nhiều chất độc, gây mất cân bằng hormone, mắc các bệnh về thần kinh, đường hô hấp.
Ảnh hưởng đến cấu trúc não bộ, gây tăng động, suy yếu và biến đổi hệ miễn dịch, cùng hàng loạt những nguy cơ khác.
Ước tính với tình trạng ô nhiễm nhựa như hiện nay.
Mỗi ngày con người tiêu thụ 5 gram nhựa, tương đương với việc ăn một thẻ tín dụng.
Một số những các cái nhà sinh vật học người ta phát hiện ra trong một số những các cái loài, ngay cả trong cơ thể con người.
Người ta phát hiện ra có những hạt vi nhựa trong máu. Nên là dù là.
Những hạt nó rất là nhỏ nhưng mà bởi vì gì? Nó nhũ hóa rất là tốt, nó rất là dễ.
Vì cái huyết tương hay là ta gọi là cái nước trong cơ thể chúng ta không phải là nước mà thông thường nó có 70% là nước, 30% là mỡ.
Cho nên là những cái hạt như thế nó vào trong, nó nhũ hóa vào và nó làm đi vào trong rất là tốt, thành thử nó xâm nhập vào trong máu.
Thế thì khi nó thâm nhập trong ấy nó có ảnh hưởng gì không?
Thì bây giờ người ta đặt câu hỏi là nó có ảnh hưởng gì?
Ảnh hưởng theo cái kiểu gì?
Nó rất là trơ đấy, nhưng mà liệu nó có ảnh hưởng hay không?
Ví dụ như là.
Nó đi vào tim, nó đi vào cơ tim, rồi nó đi lên não, nó vào trong các cái mạch máu.
Ở trong cái cấu trúc của cơ thể chúng ta liệu nó có đọng lại.
Và cái sự đọng lại ấy thì nó có ảnh hưởng không?
Thì đến bây giờ vẫn là câu hỏi vì người ta mới phát hiện ra là nó có thâm nhập được vào trong máu.
Chúng ta cũng thấy rằng là các cái hạt nhựa thông thường sẽ xuất hiện trong những sản phẩm liên quan đến vấn đề làm sạch.
Như là rửa mặt, như là tẩy da chết.
Và những cái hạt nhựa này thì chúng ta tưởng rằng là nó không có mối nguy hại gì đến sức khỏe của chúng ta.
Nhưng tuy nhiên.
Là nó lại ảnh hưởng một cách ngầm mà chúng ta không biết.
Ví dụ như là những cái hạt nhựa nó có thể làm cho những cái làn da nhạy cảm nó bị tổn thương nhiều hơn.
Trên thế giới, nhiều nước ra lệnh cấm hoàn toàn việc sử dụng hạt vi nhựa trong mỹ phẩm.
Tháng 12 năm 2015.
Cựu Tổng thống Barack Obama đã ký ban hành dự luật cấm sử dụng hạt vi nhựa trong ngành công nghiệp làm đẹp.
Tháng 1 năm nay, việc sản xuất và buôn bán các sản phẩm có chứa hạt vi nhựa cũng bị cấm trên toàn lãnh thổ nước Anh.
Một số hãng mỹ phẩm nổi tiếng.
Như Clarins, L'Oreal hay Estee Lauder cũng đã cam kết sớm loại bỏ hạt vi nhựa ra khỏi mỹ phẩm.
Thay vào đó là sử dụng hạt óc chó hoặc hạt jojoba.
Để hạn chế việc sử dụng hạt vi nhựa trong mỹ phẩm.
Chúng ta có thể thay thế bằng một nguyên liệu phổ biến khác, đó là muối.
Muối là nguyên liệu có thể tan dễ dàng trong nước, vừa có tác dụng kháng khuẩn lại lành tính với da.
Để làm tẩy da chết sinh học.
Bạn chỉ cần trộn muối hạt nhỏ với dầu ô liu hoặc dầu dừa.
Việc sử dụng thêm các loại dầu này có tác dụng rất tốt cho việc dưỡng ẩm cho da.
Tuy nhiên cũng không nên cho quá nhiều dầu vào hỗn hợp.
Lượng dầu duy trì ở mức làm cho hỗn hợp kết dính.
Chúng ta cũng có thể thay thế muối bằng đường nâu với công dụng tương đương.
Ngoài ra, với việc lựa chọn các sản phẩm mỹ phẩm cũng cần lưu ý.
Không sử dụng các sản phẩm chứa hạt nhựa.
Lựa chọn các sản phẩm chứa thành phần như hạt jojoba, hạt ngũ cốc hoặc đất sét.
Đây đều là những thành phần tốt cho sức khỏe và môi trường sống.